Thưa quý vị, vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một cơ sở kinh doanh đồ cũ.
Nằm trên đường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định sau một tiếng nổ lớn.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Định đã điều động 8 xe cứu hỏa.
Cùng với hơn 70 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, phối hợp với các lực lượng tại chỗ khẩn trương dập lửa.
Đồng thời kiểm soát đám cháy không để lan rộng ra khu vực nhà dân xung quanh.
Tuy nhiên, do bên trong ngôi nhà có chứa nhiều vật dụng dễ bắt lửa nên ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng.
Bao trùm toàn bộ ngôi nhà. Đến sáng nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn đang tiếp tục dập lửa.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng để điều tra làm rõ nguyên nhân.